Ngày 14 tháng 10 năm 2021, Bộ Y tế đã có văn bản số 8688 BITGP về việc tiêm phòng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur, nội dung như sau.
Thực hiện chiến lược tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, tính đến ngày 11 tháng 10 năm 2021, Bộ Y tế đã tiếp nhận và tổ chức tiêm chủng hơn 55 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho người lớn trên 18 tuổi.
Trong thời gian tới, Bộ Y tế sẽ tiếp tục mua, nhập khẩu và tiếp nhận các loại vaccine có công nghệ sản xuất khác nhau, vaccine mRNA, vaccine bất hoạt.
Một số loại vaccine phòng covid mười chín theo hướng dẫn của nhà sản xuất đã có chỉ định tiêm cho trẻ em.
Các kết quả nghiên cứu của nhà sản xuất cũng cho thấy.
Vaccine có hiệu quả phòng bệnh tương tự như ở người lớn và người cao tuổi.
Hiện nay, có nhiều quốc gia trên thế giới đã triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Để từng bước tăng diện bao phủ và đạt hiệu quả sử dụng tối đa vaccine phòng covid mười chín.
Theo kinh nghiệm sử dụng vaccine của một số quốc gia, Bộ Y tế đề nghị.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố tiếp tục đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng từ mười tám tuổi trở lên.
Ưu tiên tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và Bộ Y tế.
Triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em, mở rộng đối tượng tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo lộ trình từ lứa tuổi cao đến thấp, tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Loại vaccine sử dụng.
Vaccine đã được Bộ Y tế phê duyệt sử dụng cho lứa tuổi này.
Theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Vaccine được sử dụng hai liều cơ bản cho một đối tượng và tiêm cùng một loại vaccine.
Xây dựng kế hoạch và triển khai tiêm mũi một từ tháng 10 năm 2021 nếu đã chuẩn bị đủ điều kiện.
Phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo giả soát, lập danh sách tiêm cho trẻ đang đi học từ lớp 6 đến hết lớp mười hai.
Đối với trẻ thuộc lứa tuổi này không đi học thì phối hợp với chính quyền địa phương để lập danh sách.
Tổ chức tiêm theo hình thức chiến dịch tại các cơ sở tiêm chủng cố định.
Tại địa điểm tiêm lưu động và trường học đối với các địa bàn tổ chức được học tập trung tại trường.
Việc tổ chức tiêm thực hiện theo quy định tại mục 3 hướng dẫn tổ chức buổi tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Ban hành theo quyết định số 3588 QĐ-BIT ngày 26 tháng 7 năm 2021 của Bộ Y tế.
Cha mẹ, người giám hộ thực hiện ký phiếu đồng ý tiêm chủng nếu đồng ý tiêm chủng cho đối tượng này.
Theo mẫu ban hành kèm theo công văn này.
Thực hiện khám sàng lọc trước tiêm theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Và chỉ định loại vaccine sử dụng theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Hướng dẫn cách theo dõi, chăm sóc sau khi tiêm chủng theo các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hiện tuyên truyền, vận động để người dân đưa trẻ từ 12 đến 17 tuổi đủ điều kiện tiêm chủng tích cực tham gia tiêm chủng kịp thời và đầy đủ.
Thứ hai, các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur xây dựng tài liệu.
Lập kế hoạch tập huấn và hướng dẫn việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi cho các tỉnh, thành phố theo địa bàn.
Phân công phụ trách đối với các loại vaccine đã được Bộ Y tế cấp phép sử dụng cho lứa tuổi này.
Chỉ đạo, hướng dẫn, hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật cho các địa phương trong việc tổ chức triển khai tiêm chủng. Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương thực hiện.